Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp Đà Nẵng cho biết, sáng nay ngày 13 tháng 9.
Một ngư dân đã tử vong trên đường vào bờ và bốn người khác bị ngộ độc sau nghi vấn ăn phải cá nóc.
Trước đó, tàu cá DNA 90421 do ông Lê Văn Dòng, chú tổ 49 phường Thanh Khê Đông.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm chủ cùng 9 ngư dân ra khơi đánh bắt tại vùng biển tỉnh Thừa Thiên Huế đêm qua.
Đến khuya, các ngư dân ăn một số cá đánh bắt tại chỗ.
Tuy nhiên, khoảng 2 giờ sáng nay, 5 ngư dân có dấu hiệu ngộ độc, mỏi mệt, nôn mửa.
Người xuất hiện triệu chứng nặng nhất là thuyền trưởng Lê Văn Nở, 44 tuổi, trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Đến sáng ông Nở lên cơn co giật lần thứ hai rồi tử vong.
Nhận tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng điều động tàu Hải đội 2 cùng quân y khẩn trương lên đường cứu nạn.
Đến 9 giờ, 4 ngư dân bị ngộ độc nặng đã được đưa về bờ cấp cứu.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được ngành chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.